Vào lúc 16 h 40 phút, một đám cháy đã bùng phát từ căn hộ ở tầng 18 tòa nhà CT3.
Trung cư Bắc Hà, Hà Đông, Hà Nội. Ngọn lửa nhanh chóng lan sang các căn hộ phía trên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cứu hỏa đã điều 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ để dập lửa. Phía bên trong tòa nhà, khói dày đặc khiến cho lực lượng cứu hỏa gặp khó khăn.
Khi không tiếp cận được căn phòng nơi xảy ra cháy sau hơn một tiếng đồng hồ.
Vụ cháy đã khiến cho hàng trăm cư dân hốt hoảng tháo chạy bằng đường thang bộ.
Trong lúc hỏa hoạn, nhiều mảnh kính và vật liệu từ căn hộ bị cháy rơi xuống phía dưới rất nguy hiểm.
Khiến cho một dân phòng bị thương. Tới 19 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được làm rõ.